Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU EVFTA đã được Nghị viện châu Âu phê chuẩn vào trung tuần tháng 2.
Mở ra thị trường xuất khẩu lớn cho nhiều ngành hàng, trong đó có ngành dệt may của Việt Nam.
Tuy nhiên, các đơn vị trong ngành này có tận dụng được lợi thế hay không, đó còn là cả một câu chuyện dài.
Đây là dây chuyền sản xuất của một doanh nghiệp may mặc Việt Nam.
Với việc EVFTA được phê chuẩn, các đơn hàng xuất khẩu sang EU của đơn vị sẽ được giảm thuế suất từ 12% về dần 0% trong vài năm tới.
Tuy nhiên, đại diện doanh nghiệp cũng dự đoán sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức không nhỏ. Để được hưởng các ưu đãi về thuế quan thì cái nguyên tắc về xuất xứ là cũng là một cái nguyên tắc rất là hạn chế cho các doanh nghiệp dệt may Việt Nam. Mặc dù là cái EVFTA là cái điều kiện về xuất xứ nó cũng thoáng hơn so.
Tuy nhiên thì các cái mặt hàng mà là vải mà chúng ta chủ yếu là đang nhập khẩu từ các nước mà không có hiệp định thương mại tự do với cả châu Âu là Trung Quốc hoặc là Đài Loan. Theo quy tắc xuất xứ trong EVFTA, các loại vải được sử dụng để sản xuất sản phẩm phải có xuất xứ từ Việt Nam hoặc EU.
Và các công đoạn cắt may phải được thực hiện tại Việt Nam.
Trong khi hiện 60% vải nhập khẩu vào Việt Nam là từ Trung Quốc và Đài Loan, có giá thấp hơn nhiều so với vải nhập khẩu từ Hàn Quốc.
Điều này khiến các công ty trong nước gặp trở ngại trong việc tận dụng thuế suất ưu đãi.
Mình không thể đi lấy vải Trung Quốc.
Mình làm một cái mẫu thời trang mà mình tự hào đấy là hàng của Việt Nam được.
Không thể dùng lụa của Trung Quốc thì mình hiện nay chúng tôi vẫn hầu như vẫn phải dùng nguyên liệu của nước ngoài.
EVFTA quy định rất là khắt khe của từ phía nhãn hàng hay là các buyer lớn.
Thì họ đều yêu cầu tuân thủ các quy định về môi trường cũng như là bảo vệ quyền lợi của người lao động.
EU là thị trường lớn có GDP hơn 18 tỷ đô la Mỹ.
Đây cũng là khu vực có sức mua cao hàng đầu thế giới với 500 triệu người tiêu dùng.
Với ngành hàng dệt may, mức độ cạnh tranh sẽ gai gắt hơn trên toàn cầu.
Nhất là EU yêu cầu sản phẩm xuất khẩu phải chứng minh được nguồn gốc vải đầu vào.
Do đó doanh nghiệp cần có chiến lược về nguồn cung cho ngành dệt may.
Thúc đẩy lĩnh vực thiết kế phát triển, từng bước nâng giá trị của dệt may Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu.